Thời gian qua, dự án giảm nghèo tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái được triển khai trên nhiều xã.
Đây là những xã có tỷ lệ hộ nghèo chiếm hơn 50% số dân và có tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số nghèo cao.
Thông qua dự án này mà 97% hộ dân đã cải thiện cuộc sống.
Với tổng kinh phí thực hiện hơn 15 tỷ đồng, trong đó 6 công trình giao thông với tổng chiều dài 6,42 km.
Hai công trình thủy lợi với diện tích tưới tiêu chủ động khoảng 118 ha.
Hợp phần hỗ trợ liên kết thị trường và phát triển sản xuất, chăn nuôi được triển khai năm 2016.
Năm 2017 đang triển khai chu kỳ 2 tại xã Suối Giàng, Nậm Mười với diện tích 16,32 ha và 162 hộ tham gia.
Tổng kinh phí thực hiện là hơn 3,3 tỷ đồng. Đến nay có 128 trong số 220 tiểu dự án kết thúc chu kỳ sản xuất đầu.
Và các nhóm tiếp tục tái đầu tư cho các chu kỳ tiếp theo.
Gần 98% số người hưởng lợi đều hài lòng với sự lựa chọn, thiết kế và thực hiện các hoạt động của dự án.
Số hộ gia đình trong vùng dự án được cải thiện và tiếp cận cơ sở hạ tầng cơ bản.
Thu nhập của các hộ dân được hưởng lợi tăng thêm khoảng 30% so với trước đây.
Góp phần vào công tác xóa đói giảm nghèo tại địa phương.